Xin cảm ơn biên tập viên Minh Phương. Hoa Trí xin chào quý vị đang theo dõi bản tin Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, trong tổng số gần 2 triệu mẫu test nhanh thì phát hiện 72.000 F0.
1 triệu liều vaccine AstraZeneca và Pfizer được cấp cho thành phố Hồ Chí Minh là những thông tin đáng chú ý.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố trong 24 giờ qua.
Tính từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh thực hiện gần 2 triệu xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Tại những vùng nguy cơ cao vùng cam và vùng nguy cơ rất cao vùng đỏ.
Trong đó, số ca phát hiện mắc Covid 19 F chiếm tỷ lệ 3,6%, khoảng 72.000 ca mắc Covid 19.
Thành phố đang thực hiện test nhanh trở lại những nơi đã từng thực hiện để tìm thêm ca mắc covid mười chín.
Hiện tỷ lệ F tại vùng nguy cơ và rất cao chỉ còn dưới 2.
Như vậy có thể thấy, qua từng đợt xét nghiệm, số ca F giảm dần.
Thành phố tiếp tục bóc tách dần những ca f ra khỏi dân cư từ đây đến ngày 15 tháng 9.
Bộ Y tế đã quyết định cấp cho tp hcm thêm hai loại vaccine AstraZeneca và Pfizer với tổng số hơn 1 triệu liều.
Hai loại vaccine này sẽ được dùng để tiêm mũi 2 cho người đã đủ thời gian tiêm theo khuyến cáo.
Gần ngày 20 tháng 6 đến nay, những người này đã tiêm được gần 11 đến 12 tuần.
Hiện việc tiêm chủng được giao cho các quận quyện, phường xã tổ chức.
Một thông tin đáng chú ý khác, từ ngày 1 tháng 9 năm 2021.
Có 56 công nhân công ty Bon Giang Việt Nam tại quận Bình Tân, tp hcm.
Được hưởng lương ngừng việc mỗi người 85.000 đồng mỗi ngày cho đến khi có thông báo mới.
Việc tính tiền lương này được áp dụng với toàn thể công nhân lao động.
Trừ các đơn vị chức năng cần thiết duy trì vận hành trong khu công nghiệp và thực hiện phương án ba tại chỗ.
Công ty Bon Giang cũng thông báo nếu người lao động ngừng việc trọn tháng.
Thì công ty sẽ đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp theo mức lương tối thiểu vùng.